Sau khi kết thúc hội nghị thượng đỉnh mùa đông của EU, ngày 15 tháng 12, Hội đồng châu Âu thông báo sẽ tổ chức một hội nghị thượng đỉnh bất thường vào cuối tháng 1 hoặc là đầu tháng 2 năm sau để sửa đổi ngân sách Liên minh châu Âu EU và gia hạn hỗ trợ Ukraine với số tiền 50 tỷ euro cho đến năm 2025.
Phát biểu tại cuộc họp báo, Chủ tịch Hội đồng châu Âu Charles Michel và Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen cho biết EU sẽ làm hết sức mình để ủng hộ Ukraine và Ủy ban châu Âu đang nỗ lực để đảm bảo rằng tất cả 27 quốc gia thành viên EU đều ủng hộ các quyết định ngân sách.
Bà cũng cho rằng cần phải nghiên cứu các giải pháp thay thế tiềm năng để đưa ra quyết định nhanh chóng nếu các nước thành viên EU không đạt được những sự nhất trí.
Chủ tịch Hội đồng châu Âu Charles Michel xác nhận rằng các nhà lãnh đạo châu Âu chưa đạt được đồng thuận về kế hoạch ngân sách, trong đó có vấn đề hỗ trợ Ukraine, khoản hỗ trợ 50 tỷ euro cho Kiev.
Tuy nhiên, các nhà lãnh đạo châu Âu đã nhất trí gặp lại nhau vào năm tới tại một hội nghị thượng đỉnh mới, với hy vọng đạt được sự nhất trí với tất cả 27 thành viên.
Nhưng nếu thất bại, họ vẫn cam kết hỗ trợ cho Ukraine, kể cả ở mức 2.